Tiếp tục kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14, chiều nay Quốc hội đã thảo luận về dự án luật thanh niên sửa đổi.
Về dự án luật này, các đại biểu đã đưa ra nhiều ý kiến thảo luận và góp ý.
Cho ý kiến về luật thanh niên sửa đổi tại nội dung trách nhiệm của thanh niên với Tổ quốc.
Các đại biểu cho rằng nội dung này còn nhiều điểm chưa rõ ràng, nhất là trong thời điểm dịch bệnh như vừa qua.
Thực tế có một bộ phận thanh niên hiện nay là thích tự do và xăm trổ nhiều mà trong đang cái tuổi thực hiện nghĩa vụ.
Vậy thì rõ ràng nó sẽ rất khó khăn cho cái việc là tuyển dụng.
Thì trong cái thời gian mà khi mà chúng ta từ thanh niên mà thực hiện cái tuổi nghĩa vụ quân sự đó.
Thì không được phép thực hiện một trong những quyền đó.
Đảm bảo cái sự công bằng, không dẫn đến một câu chuyện là có những thanh niên đóng góp thực hiện nghĩa vụ quân sự.
Nhưng có thanh niên mà vì những lý do đó lại không thực hiện nghĩa vụ quân sự.
Việc phát huy vai trò xung kích của thanh niên trong các tình huống cấp bách còn mờ nhạt.
Mang tính tự phát nên trong những trường hợp đó.
Tôi nghĩ rất cần quy định bài bản về trách nhiệm của họ, đối tượng thanh niên.
Tuy nhiên, nếu chỉ vì dịch bệnh mà xảy ra.
Chúng ta phải cố gắng đưa vai trò xung kích của thanh niên trong công tác này vào dự thảo.
Một cách cơ học và máy móc sẽ kéo theo tình trạng quy định vừa thừa lại vừa thiếu.
Hiện nay, tình trạng thanh niên nông thôn thất nghiệp và thiếu việc làm chiếm một bộ phận không nhỏ. Đại biểu đề nghị.
Tôi đề xuất trong dự thảo cần thiết phải bổ sung các chính sách riêng đối với thanh niên nông thôn.
Để tạo nhiều cơ hội.
Việc làm ổn định hơn cho đối tượng này.
Ví dụ như hỗ trợ khởi nghiệp cho thanh niên nông thôn.
Mở rộng diện tham gia bảo hiểm thất nghiệp đối với thanh niên nông thôn.
Hơn nữa, tỷ lệ thanh niên nông thôn được đào tạo chuyên môn kỹ thuật còn thấp.
Nhiều vùng là rất thấp.
Dự thảo cần bổ sung các mô hình đào tạo phù hợp với nhu cầu thực tiễn.
Dạy nghề cho thanh niên khu vực nông thôn.
Thu hẹp khoảng cách giữa thanh niên nông thôn và thanh niên thành thị.
Dự thảo luật cũng đưa ra những chính sách ưu đãi cho thanh niên tài năng.
Đại biểu cho rằng đây cũng là một cách để khuyến khích sự phát triển.
Cống hiến trí tuệ của thanh niên.
Nhưng đại biểu cũng đề nghị dự thảo làm rõ nội hàm.
Thế nào là thanh niên tài năng?